hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chiến sĩ công an tỉnh Thái Nguyên đã nêu cao tinh thần, trách nhiệm, nỗ lực vượt qua khó khăn, ngày đêm bám chốt, kiểm soát tốt người và phương tiện qua lại.
đồng thời cần theo dõi sát thông tin chính thống về tình hình dịch bệnh
không nên chia sẻ những thông tin chưa xác thực tránh gây hoang mang dư luận
Ảnh hưởng trực tiếp đến công tác phòng chống dịch bệnh và công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Lãnh đạo Công an thành phố đã chỉ đạo sát sao lực lượng an ninh phối hợp với các lực lượng khác để theo dõi.

cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi